Năm nay, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, người lao động được nghỉ dài ngày, đồng nghĩa với việc nhu cầu đi lại sẽ tăng cao.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp nghỉ giỗ Tổ Hùng Vương và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Cho đến thời điểm hiện tại, các bến xe, nhà xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có phương án kế hoạch tăng cường xe khách sẵn sàng phục vụ người dân.
Theo đó, trong tháng 4 này, người dân trên cả nước có hai đợt nghỉ lễ, nghỉ giỗ Tổ Hùng Vương 3 ngày và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài trong 5 ngày.
Lượng người dân đổ về các bến xe trong những ngày này dự kiến sẽ tăng lên khoảng 100 đến 200% so với ngày bình thường.
Do đó, để chủ động trong phương án vận chuyển hành khách, các bến xe đã có kế hoạch tăng cường bổ sung số lượng cũng như chất lượng các phương tiện vận tải.
Kiểm soát tình trạng nhồi nhét hành khách, cam kết không tăng giá vé.
để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân. Tôi cũng đã có cái cuộc họp thống nhất với các doanh nghiệp vận tải. Thứ nhất là yêu cầu các doanh nghiệp vận tải phải đảm bảo số chuyến lượt đã đăng ký với bến để làm sao mà phục vụ hành khách là tốt nhất. Ngoài ra thì phải có một cái số lượng xe nhất định để dự phòng. Chúng tôi cũng đã ký cam kết với tất cả các nhà xe, yêu cầu là đảm bảo nghiêm túc.
Bên cạnh đó, vấn đề đảm bảo an ninh trật tự cũng như đảm bảo vệ sinh môi trường được các bến xe trên địa bàn thành phố đặc biệt lưu tâm.
Kể từ ngày 1 tháng 4 thì bến xe Mỹ Đình đã phối hợp với các đơn vị vận tải ra quân tăng cường công tác kiểm tra điều kiện người lái cũng như phương tiện đang hoạt động trên bến xe Mỹ Đình.
Ngoài ra thì để đảm bảo an toàn thì bến xe cũng phối hợp với cả các lực lượng công an.
Công an giao thông, công an địa phương và thanh tra giao thông để tăng cường kiểm tra phương tiện, đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ để đảm bảo có phương tiện tốt nhất trong đợt phục vụ ngày Tết này.
Ngoài ra, các bến xe cũng chủ động tăng cường kiểm tra các phương tiện ra vào bến, thể lệ vận tải, phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời sẽ tiến hành phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích, ma túy đối với các lái xe.
Tất cả các công tác chuẩn bị tại các bến xe về cơ bản.
Đã hoàn tất, sẵn sàng phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân được an toàn trong kỳ nghỉ lễ sắp tới.